Hồi 13 giờ hôm nay mùng 3 tháng 6, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 220 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7.
Tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp.
Hiện nay ngày ba tháng 6, rãnh áp thấp có trục ở khoảng 12 mười năm độ vĩ Bắc.
Nối với áp thấp nhiệt đới lúc 13 giờ chiều nay có vị trí tâm ở khoảng 14,6 độ Vĩ Bắc.

Gió mùa Tây Nam ở phía Nam tiếp tục hoạt động mạnh.
Dự báo do ảnh hưởng của hoàn lưu phía Tây áp thấp nhiệt đới kết hợp với gió mùa Tây Nam.
Ở phía Nam hoạt động mạnh nên trong 1 đến 2 ngày tới, ở các tỉnh Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tiếp tục có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Các tỉnh Trung Trung Bộ có mưa vừa đến mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong cơn rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.